Tối ngày 23 tháng 11, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã chính thức tổ chức lễ khai mạc.
Ngày hội khởi nghiệp quốc gia học sinh sinh viên giáo dục nghề nghiệp năm 2020.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, đến dự có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Đây là lần đầu tiên ngày hội được tổ chức nhằm khuyến khích tinh thần khởi nghiệp.
Của các học sinh, sinh viên giáo dục nghề nghiệp trên cả nước.
Đồng thời tìm kiếm những ý tưởng, dự án khởi nghiệp thiết thực có tính khả thi.
Đây cũng là dịp để các cơ sở giáo dục nghề nghiệp, cơ quan quản lý giáo dục.
Các doanh nghiệp và học sinh sinh viên giao lưu, trao đổi, kết nối hợp tác đầu tư.
Vào các ý tưởng khởi nghiệp.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh.
Biết chấp nhận thất bại và kiên trì với ước mơ, khát vọng của mình.
Để làm được điều đó, các học sinh sinh viên phải nỗ lực học tập.
Trang bị cho mình kiến thức chuyên môn và các kỹ năng nghề nghiệp.
Tích cực tham gia các hoạt động cộng đồng để có những ý tưởng khởi nghiệp sáng tạo.
Ngày hội diễn ra trong 2 ngày 23 và 24 tháng 11.